Vừa bước xuống xe khách chưa kịp thay đổi phương thức di chuyển để tẩu tán 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Một đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Theo đó, vào ngày 16 tháng 4 năm 2024, tại khu vực xã Giang Sơn, huyện Đô Lương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Quỳ Hợp.
Tiến hành bắt giữ đối tượng Lô Thị Vân, sinh năm 1986.
Trú tại huyện Đô Lương về hành vi vận chuyển trái phép 2 viên ma túy tổng hợp.
Qua điều tra xác định, đối tượng Vân thường xuyên móc nối với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện Quế Phong.
Hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ huyện Quế Phong đi các huyện.
Quỳ Hợp, Đô Lương, Tân Kỳ và các vùng phụ cận để tiêu thụ.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.